Vị đã triệt phá đường dây mua bán phần mềm gián điệp, phần mềm nghe lén để cài vào điện thoại di động, thu thập thông tin vi phạm pháp luật. Cầm đầu đường dây này là đối tượng Trần Ngọc Đức, trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng. Vào ngày 30 tháng 12 năm 2019, lực lượng chức năng đã đồng loạt ra quân tiến hành triệu tập và bắt giữ các đối tượng trong đường dây mua bán phần mềm gián điệp điện thoại di động trên mạng Internet tại các địa điểm là Lâm Đồng, thành phố Hồ Chí Minh, Sơn La.
Tại Lâm Đồng, tiến hành khám xét bắt khẩn cấp đối tượng Trần Ngọc Đức là đối tượng chủ mưu cầm đầu đường dây mua bán phần mềm gián điệp điện thoại di động trên website xxxdong.com, xxxdôi.app.
Kết quả khám xét đã giữ được 7 thẻ tài khoản ngân hàng.
Một máy tính sách tay, 6 điện thoại di động, một xe mô tô phân khối lớn và một ô tô.
Tính đến thời điểm bị bắt giữ, Đức đã thực hiện giao dịch mua bán phần mềm với hơn 1.200 khách hàng.
Qua đấu tranh khai thác, Đức khai nhận đã đăng ký là đại lý của hai website là cellphonetracker.com, tipsp.net để khai thác lượng khách hàng mua phần mềm nghe lén tại Việt Nam.
Phần mềm này khi được cài đặt vào điện thoại di động có thể đánh cắp thông tin cá nhân như tài khoản ngân hàng, tài khoản email, Viber, Zalo.
Facebook, các giao dịch internet banking có thể bị kiểm soát mà chủ tài khoản không hề hay biết.
Ngoài ra, phần mềm này còn ghi âm bí mật nội dung cuộc đàm thoại, nghe và gọi.
Toàn bộ thông tin dữ liệu của các máy điện thoại bị cài đặt phần mềm nghe lén được chuyển đến máy chủ lưu trữ tại nước ngoài.
Và hiện tại cơ quan cảnh sát điều tra đang tiến hành điều tra mở rộng vụ án.
Tiếp tục thông tin về vụ đối tượng xả súng khiến cho gia đình vợ cũ.
Thương vong xảy ra tại Lạng Sơn.
Công an tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã toàn quốc đối với Lý Văn Sắn.
Sinh năm 1970, trú tại huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Nghi phạm này đã dùng súng AK bắn 7 người trong gia đình vợ cũ.
Trước đó, Công an tỉnh Lạng Sơn cũng đã ra quyết định khởi tố bị can đối với Lý Văn Sắn về tội giết người.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào khoảng 21 h tối ngày 13 tháng 1.
Sắn đã mang theo súng AK tới nhà em gái vợ là chị Hoàng Thị Hoài ở thôn Thâm Mò, xã Phú Xá.
Bắn từ phía sau nhà qua cửa sổ phòng bếp khiến cho chị Hoài bị thương, còn con trai tử vong tại chỗ.
Sau đó Sắn đã tiếp tục cầm súng sang xưởng làm lốp của anh vợ là Hoàng Quốc Hương.
Cách nhà chị Hoài khoảng 15 mét và xả súng khiến anh Hưng tử vong.
Ngoài các nạn nhân kể trên, Toán còn xả súng khiến cho 4 người khác bị thương.
Hiện đang được cấp cứu tại bệnh viện, trong đó có vợ cũ của Sắn là Hoàng Thị Toán.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã thu giữ nhiều vỏ đạn và 7 chai bom xăng được cất trong ba lô.
Nguyên nhân được xác định là Sắn đòi quay lại với chị Toán.
Nhưng chị Toán và gia đình không đồng ý cho nên Sắn đã lên kế hoạch trả thù và xảy ra vụ xả súng nghiêm trọng kể trên.
Lợi dụng lúc người nhà bệnh nhân đang ngủ say, đối tượng hành nghề xe ôm đã nhanh tay lấy trộm chiếc túi xách.
Bên trong có tài sản giá trị trên 50 triệu đồng, sau đó tẩu thoát.
Vụ việc xảy ra tại Trung tâm Y tế huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Với thủ đoạn này.
Sáng ngày 19 tháng 1, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang.
Đã thực hiện lệnh tạm giam 2 tháng đối với Dương Thế Dũng, 43 tuổi.
Trú tại thị trấn Gò Quao, huyện Gò Quao về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Dũng khai nhận bản thân hành nghề xe ôm trước cổng trung tâm y tế huyện Gò Quao.
Hàng ngày, Dũng thường vào các phòng của bệnh nhân để tìm người bệnh xuất viện để trở thuê.
Như thường lệ, vào rạng sáng ngày 2 tháng 1 năm 2020.
Dũng đã đến phòng bệnh nhân thì gặp người nhà của bệnh nhân là chị Phan Ngọc Thủy.
tuổi trú tại Bình Phước, nằm ngủ và bên cạnh có chiếc túi sách.
Nảy lòng tham, Dũng đã lấy trộm chiếc túi xách đem ra ngoài lục soát lấy được 13 triệu đồng.
Một chiếc điện thoại trị giá trên 20 triệu đồng, sau đó đã mang chiếc túi sách để lại chỗ cũ.
Khi tỉnh dậy phát hiện mất tài sản, chị Thủy trình báo với cơ quan công an.
Và ngay trong ngày gây án, Dũng đã bị cơ quan chức năng phát hiện bắt giữ.
Hiện công an huyện Gò Quao đã thu hồi vật chứng và trả lại cho bị hại.
Ba vụ cướp và 19 vụ trộm cắp tài sản, đó là số vụ do một nữ đối tượng thực hiện trên địa bàn tỉnh Hậu Giang và Kiên Giang.
Đáng chú ý là mục tiêu của nữ quái này là các trường và các em học sinh cấp tiểu học.
Trong đó các vụ cướp nữ trang của học sinh xảy ra trong giờ ra chơi.
Thủ đoạn này đã một lần nữa cảnh báo về công tác bảo vệ tại các trường học cũng như.
Việc các phụ huynh cần phải cân nhắc khi cho con em mình đeo nữ trang có giá trị.
Tránh trở thành mục tiêu của các đối tượng phạm tội.
Được cha mẹ đưa đến cơ quan công an trình báo.
Cháu bé học sinh lớp 1 trường tiểu học Vĩnh Tường 1, huyện Vị Thủy, tỉnh Kiên Giang.
Vẫn chưa hết hoảng loạn.
Trước đó vào sáng ngày 2 tháng 1 trong giờ ra chơi.
Cháu bị một đối tượng vào tận trường khống chế, đe dọa lấy trang sức bằng vàng.
Carat đeo trên người và làm cháu bị thương khi dùng sức lấy vòng tay của cháu.
Trước tính chất nghiêm trọng của vụ việc, công an huyện Vị Thủy đã nhanh chóng vào cuộc và bắt được đối tượng gây ra.

Và 19 vụ trộm cắp tài sản tại nhiều trường tiểu học trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Và hai huyện Gò Quao và Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang.
Chủ yếu vào giờ ra chơi, lấy được nhiều điện thoại, tiền vàng đem bán lấy tiền tiêu xài.